Kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan cùng 85 đồng phạm liên quan đến những sai phạm xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB vẫn đang thu hút sự quan tâm của đông đảo dư luận. Ngay sau đây là thông tin cập nhật của chúng tôi về sự kiện này. Nhiều bị cáo gây thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng cho ngân hàng SCB nhưng chỉ bị đề nghị mức án treo. Thưa quý vị, liên quan đến
Còn được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo. Mời quý vị đón xem.